Ngày hôm nay 26 tháng 7, Bộ Y tế đã tiếp tục phát đi thông báo khẩn liên quan đến bệnh nhân COVID-19 ở Đà Nẵng.
Sau khi địa phương này ghi nhận hai ca mắc trong cộng đồng.
Theo thông báo này, những ai đã đến trung tâm tiệc cưới For You Black, địa điểm tại công viên trung tâm đường mùng 2 tháng 9.
Quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng trong thời gian từ 10 h 30 đến 12 h 30 ngày 18 tháng 7.
Cần liên hệ ngay với cơ quan y tế nơi gần nhất để được tư vấn hỗ trợ.
Và quý vị cũng có thể gọi điện thoại đến số 1900 988 975, cung cấp số điện thoại những người đã tiếp xúc.
Gần với mình, thực hiện cách ly ngay tại nhà, khai báo y tế trực tuyến tại tờkhaiyt.vn.
Hoặc tải ứng dụng ncov từ địa chỉ ncov vn và thường xuyên cập nhật tình trạng sức khỏe.